Thưa quý vị, trong 2 tuần thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Người dân, đặc biệt là những lao động nghèo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ gặp không ít khó khăn khi phải tạm ngưng mưu sinh kiếm sống.
Trước tình hình trên thì nhiều địa phương đã linh động ứng ngân sách.
Để kịp thời hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn.
Ông Nguyễn Văn Nhà và vợ đang ở trong căn nhà lụp xụp giữa khu đô thị hiện đại.
Phường Thảo Điền, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Hằng ngày ông chạy xe ôm, còn vợ bán đồ ăn dạo để kiếm kế sinh nhai từng ngày.
Dịch ùa về, thành phố thực hiện chỉ thị 16 nên hai ông bà không đi làm được.
Đồng nghĩa là không có thu nhập, chi phí sinh hoạt trong gia đình phải cắt xén đi nhiều. Thì bắt buộc là phải chịu khó khăn rồi. Bây giờ ai cũng như mình hết á. Giờ mình cũng ra mình đâu có làm ăn gì được. Giờ ví dụ mình có ra mình chạy xe cũng đâu có khách đâu mà chạy. Đi ra đường cũng nguy hiểm nữa chứ mình.
Trong ngày thực hiện giãn cách đầu tiên, ông Hoàng, trưởng khu phố 1 phường Thảo Điền.
Đã xuống từng nhà để thăm hỏi, động viên, đồng thời trao số tiền hỗ trợ 1.500.000 đồng.
Cho những người dân gặp hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid-19.
Lựa chọn những hộ nào khó khăn nhất thì đưa lên sau khi lập sách rà soát cho các tổ rà soát đưa lên thì chúng tôi báo cho phường được 36 hộ.
Phường cũng đã duyệt.
Đến ngày hôm nay thì trước mắt kinh phí ở trên thành phố chưa có về.
Thì phường có cái là ứng trước kinh phí của phường để lo cho những hộ nào gọi là khó khăn nhất.
Mùa Covid này thì giờ hạn chế không có cho buôn bán thì thành ra nghỉ mấy tháng nay, gần 2 tháng nay rồi.
Thì nói chung có mấy phần quà này là cũng đỡ cho gia đình tụi em trong lúc ngặt nghèo khó khăn mùa dịch.
Cầm tờ danh sách trên tay, bà Chu Thị Cận, trưởng ban điều hành khu phố 2.
Đến từng phòng trọ để tìm gặp những lao động tự do như bán vé số, bán hàng rong để bàn giao tiền hỗ trợ.
Động viên người dân vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Phường Thảo Điền là cái số mà nhà giàu, nhà biệt thự và công ty doanh nghiệp cũng rất là nhiều.
Mà họ cũng có những cái tấm lòng cởi mở.
Khi chúng tôi mà đến vận động làm khâu trung gian.
Đến vận động các gia đình đó, những mạnh thường quân và những doanh nghiệp ấy, thì họ sẵn sàng bởi vì mình làm thực tế.
Công an là sẽ là người lập danh sách và xác minh cái thực tế cư trú hợp pháp của các đối tượng.
Theo 6 nhóm đối tượng trên địa bàn phường.
Trong đó tập trung là vé số, rồi xe ôm, rồi thu gom rác và những người buôn bán hàng rong là những cái đối tượng mà tập trung chủ yếu.
Cũng như là các đối tượng khác theo cái nghị quyết 09.
Tới thời điểm này thì phường Thảo Điền đã thực hiện là hai đợt với 379 trường hợp được xét.
Và hiện nay chúng tôi đã đổ cái danh sách này về cái dữ liệu chung của thành phố.
Để thực hiện các cái bước chuẩn bị chi trả vào ngày 12 tây tháng 7, có nghĩa là thứ hai tuần tới.
Gói hỗ trợ lần hai của tp hcm trị giá 886 tỷ đồng.
Trong đó có 6 nhóm được hỗ trợ.
Hỗ trợ tiền ăn, hỗ trợ cho người lao động.
Tạm hoãn thực hiện hợp.
Đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Chính sách hỗ trợ người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chính sách hỗ trợ người lao động không có giao kết hợp đồng lao động.
Lao động tự do bị mất việc làm do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Hỗ trợ hộ kinh doanh phải dừng hoạt động, hỗ trợ thương nhân tại các chợ truyền thống.
Thành phố sẽ giải ngân gói này trong tháng 7 và kết thúc trong tháng 8.